Thưa quý vị, khoảng 12 giờ trưa nay, bão số 9 đã đi vào các tỉnh từ Quảng Nam đến Bình Định và gây gió mạnh tại nhiều nơi.
Cụ thể, tại Bình Châu và Lý Sơn, Quảng Ngãi đã có gió mạnh cấp 11, cấp 12, giật cấp 13, cấp 14.
Đảo Cồn Cỏ, Quảng Trị và Hoài Nhơn, Bình Định có gió mạnh cấp 8, giật cấp 9.
Tại Trà My, Quảng Nam có gió mạnh cấp 8, giật cấp 11. Cẩm Lệ, Đà Nẵng có gió giật cấp 8.
An Khê, Gia Lai có gió mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Ở các nơi khác, khu vực ven biển Trung Trung Bộ và Nam Trung Bộ có gió giật cấp 7 đến cấp 8.
Ở các tỉnh từ Thừa Thiên Huế đến Phú Yên và Bắc Tây Nguyên đã có mưa rất to, với lượng mưa phổ biến là từ 100 cho đến 320 mm.
Bão số 9 qua đi nhưng những cơn mưa lớn còn tiếp diễn, đặc biệt là khi đới gió đông hậu bão và không khí lạnh đang cùng tác động đến thời tiết các tỉnh miền Trung.
Dự báo trong đêm nay và ngày mai, các tỉnh miền Trung từ Thanh Hóa trở xuống đến Quảng Ngãi vẫn có mưa nhiều nơi.
Trong đó vùng mưa to đến rất to sẽ là các tỉnh từ Nghệ An trở vào đến Quảng Ngãi.
Đợt mưa lớn này ở miền Trung sẽ kéo dài liên tục từ nay đến hết ngày 31 tháng 10, với tổng lượng mưa ở Nghệ An đến Quảng Bình phổ biến là từ 150 cho đến 300 mm.
Riêng Nam Nghệ An và Hà Tĩnh có nơi trên 400 mm.
Ở Thanh Hóa có mưa vừa, có nơi mưa to với tổng lượng mưa phổ biến là từ 50 cho đến 150 mm.
Các tỉnh phía Bắc của Tây Nguyên là Con Tum và Gia Lai.
Trong đêm nay và ngày mai vẫn có mưa to với lượng từ 50 cho đến 100 mm.
Trên các sông từ Nghệ An đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Trong đợt lũ này, đỉnh lũ ở thượng lưu sông Cả Nghệ An, sông La Hà Tĩnh và các sông từ Quảng Bình đến Quảng Ngãi.
Con Tum và Gia Lai lên mức báo động 2 đến báo động 3, có sông trên mức báo động 3.
Hạ lưu sông Cả, Nghệ An, các sông chính ở Bình Định, Phú Yên, Đắk Lắk lên mức báo động 1 đến báo động 2.
Có sông trên mức báo động 2, các sông nhỏ lên mức báo động 3.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp ven sông và các khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Nghệ An đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên.
Nguy cơ xảy ra sự cố các công trình thủy điện, thủy lợi nhỏ sung yếu.
Người dân cần hết sức lưu ý kịp thời di tản khỏi các khu vực nguy hiểm.
Bão số 9 suy yếu và tan đi, nhiễu động gió đông sau bão cũng mở rộng lên phía Bắc.
Kết hợp với không khí lạnh sẽ gây mưa nhiều nơi ở các tỉnh miền Bắc trong ngày mai.
Riêng khu vực phía nam của vùng đồng bằng sẽ có những điểm mưa to với lượng mưa từ 20 cho đến 30 mm.
Cục bộ có nơi mưa to trên 50 mm.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh, thành phố trên cả nước.